Đến cấp nước theo điểm. Sông Vĩnh Phước mỗi ngày mực nước đang xuống từ 7 đến 10 cm. Con sông Vĩnh Phước này có chiều dài là khoảng 7 km, giờ chiều dài chỉ còn khoảng 3 km, độ sâu lòng sông là từ 3 đến 5 m. Nhưng bây giờ nhiều nơi đã trơ đáy, các sinh vật sống dưới lòng sông cũng không còn sống nổi. So với đợt hạn lịch sử năm 1998, thì thời điểm này sông Vĩnh Phước còn thấp hơn 1,5 mét.
Người dân ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đang có nguy cơ thiếu nước trầm trọng.
Ban quản lý Vịnh Hạ Long đã thống nhất với các doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh hoạt động trên vịnh.
Ngừng sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 tới đây.
Thay cho việc dùng sản phẩm nhựa, các đơn vị kinh doanh trên Vịnh Hạ Long sẽ dùng đồ bằng giấy, thủy tinh, vật liệu sinh học thân thiện với môi trường.
Và hiện tại nhiều doanh nghiệp điểm dịch vụ đã bắt đầu tiến hành thay thế và nhận được sự ủng hộ tích cực từ phía khách hàng.
Việc ngừng hoàn toàn sử dụng đồ nhựa dùng một lần trên Vịnh Hạ Long được kỳ vọng sẽ góp phần giúp cho môi trường sống của người dân.
Môi trường du lịch, phục vụ du khách thêm xanh sạch đẹp, đặc biệt là bảo vệ môi trường, cảnh quan di sản thiên nhiên thế giới bền vững và phát triển.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Trong quá trình kiểm tra kiểm soát trên khâu lưu thông, trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ một xe ô tô khách.
Đang vận chuyển số lượng lớn thực phẩm đồ uống.
Do Trung Quốc sản xuất và chưa qua kiểm định.
Kiểm tra thực tế trên chiếc xe khách loại 7 chỗ biển kiểm soát 12A 480 đã được tháo hết ghế ngồi.
Đang vận chuyển gần 100 thùng thực phẩm các loại, bao gồm 4 loại hàng hóa là nước ngọt có ga, đậu phụ, đậu đỗ đen, củ cải muối.
Và tất cả đều do Trung Quốc sản xuất với tổng trị giá hàng hóa ước tính khoảng gần 30 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe kiêm chủ hàng là Nguyễn Thị Hoài Phương.
Có địa chỉ thường trú tại xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn khai nhận.
Đã đi mua gom của một số người dân tại khu vực cửa khẩu Cốc Nam, huyện Văn Lãng.
Với mục đích đưa về thành phố Lạng Sơn để bán kiếm lời.
Với các hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh, lực lượng chức năng trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt.
Đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng đối với Nguyễn Thị Hoài Phương.
Đồng thời tịch thu tiêu hủy toàn bộ số thực phẩm nhập lậu theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển gần 100 kg vịt đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra xe mô tô do đối tượng Đinh Thị Luyến trú tại phố Hòa Trung, thị trấn Quảng Uyên điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện số lượng lớn vịt đông lạnh đã được ngụy trang bọc kín trong bao dứa có chữ Trung Quốc.
Đối tượng khai nhận đã mua số vịt đông lạnh trên từ biên giới để vận chuyển sang Việt Nam tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính và tiến hành tiêu hủy.
Rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phải nổ súng bắn chỉ thiên.
Để đấu tranh vây bắt 4 thuyền bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện hai thuyền khủng được trang bị hệ máy mã lực cực lớn.
Cùng với nhiều vòi rồng đang bơm hút cát trái phép dưới lòng sông Đồng Nai, đoạn thuộc phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Trong đó thuyền số hiệu LA 790 do Huỳnh Minh Tuấn điều khiển và một thuyền không có số hiệu do hai đối tượng là Phan Hoàng Luân.
Và Đỗ Quốc Việt điều khiển.
Cùng lúc có hai chiếc thuyền vận tải lớn khác chạy song song để vận chuyển cát từ hai chiếc thuyền bơm hút cát này.
Gồm thuyền số hiệu TG 5551 do Dương Hoàng Sơn điều khiển và thuyền TG 13948 do Võ Văn Hùng điều khiển.
Khi phát hiện lực lượng tuần tra, các đối tượng đã nhấn ga máy và chia ra nhiều hướng tẩu thoát.
Sau khoảng 15 phút truy đuổi, lực lượng công an đã phải nổ súng bắn chỉ thiên để buộc các đối tượng phải dừng lại.
Sau khoảng 30 phút thì lực lượng công an đã tiếp.
Cận được các thuyền và khống chế các đối tượng.
Tại hiện trường, trên hai thuyền vận tải có tổng cộng khoảng 45 mét khối cát.
Sau khi lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện, lực lượng công an cũng đã đưa các đối tượng về trụ sở công an để tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Đó chính là những thủ đoạn mới của loại tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao tiến hành trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Và trước vấn đề này, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định rõ phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này để đấu tranh làm rõ cũng như đưa các đối tượng ra chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Đối tượng Phạm Thị Hương, một trong 9 đối tượng trong đường dây sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại.
Hương cùng đồng bọn đã cấu kết với các đối tượng người nước ngoài, sử dụng thông tin thẻ ngân hàng và thông qua các đơn vị chấp nhận thẻ.
Là các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ POS, rút tiền và chiếm đoạt tài sản.